Một trong những nội dung quan trọng của kỳ họp thứ 40 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào năm nay.
Là tìm hướng thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại hai bên.
Trong những năm vừa qua, mặc dù hoạt động xuất khẩu của nước ta sang thị trường của nước Lào.
Vẫn tăng trưởng tương đối ổn định, nhưng xét tổng quan về quan hệ thương mại giữa hai nước.
Lại đang có chiều hướng giảm, chưa tương xứng với kỳ vọng cũng như tiềm năng thực tế giữa hai nước.
Đây là siêu thị mini chuyên bán buôn, bán lẻ hàng hóa Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn của Lào.
Trước đây, siêu thị này chỉ bán hàng hóa Việt Nam, nhưng vài năm trở lại đây,
Tỷ lệ hàng Việt trong siêu thị ngày càng giảm xuống và hiện chỉ chiếm khoảng 40%. Là hàng Việt không có chữ, không có dịch ra được chữ Lào, cái thành ra người Lào người ta không có đọc rõ được cái tác dụng hoặc là hạn sử dụng hoặc mọi thứ. Một phần nữa là bên hàng Việt tôi mua là tôi phải thanh toán tiền trước. Mọi chuyện hư hỏng hoặc bán hàng không được, hết hạn là tôi đều phải chịu toàn bộ trách nhiệm. Cái thành ra giá cả thì bây giờ mỗi lúc một tăng.
Cái lãi suất của tôi nó được thấp, bây giờ là tôi hạn chế và giảm bớt, mang lên không có được nhiều hơn xưa nữa. Cũng theo chị Huỳnh Thị Lệ Hải, các doanh nghiệp Việt Nam cần phải thay đổi cách thức làm ăn.
Nếu thực sự muốn đưa hàng hóa Việt Nam thâm nhập mạnh vào thị trường Lào.
Nếu như mà muốn đưa được hàng Việt vào Lào thì các doanh nghiệp bây giờ như nhà sản xuất bây giờ phải hỗ trợ.
Hỗ trợ là dịch qua chữ Lào hoặc là để hàng ký gửi để làm quen.
Để tất cả các quầy thị trường để cho người ta làm dần dần cho quen lại dần.
Những nguyên nhân như đường xa, chất lượng đường xá chỉ là một phần.
Nhưng theo tôi, chúng ta vẫn có thể khắc phục được.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tăng cường quảng bá, giới thiệu sản phẩm để thu hút người tiêu dùng Lào.
Một yếu tố nữa cũng rất quan trọng là phương thức thanh toán và tạo lòng tin giữa các đối tác thương mại.
Những nguyên nhân này đang cản trở quan hệ thương mại giữa hai nước.
Các chuyên gia cho rằng nguyên nhân không phải do người Lào không thích hàng Việt Nam.
Mà hàng hóa Việt Nam chưa đáp ứng được nhu cầu của thị trường hoặc do phương thức thanh toán vẫn còn hạn chế.
Hy vọng những hạn chế này sẽ sớm được khắc phục để hàng hóa Việt Nam giữ được chỗ đứng trên thị trường Lào.